Đối với những khu vực đặc biệt như các trại tạm giam, các cơ sở giam giữ.
Ngay khi dịch bùng phát trở lại và có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong nội bộ và xung quanh đơn vị.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân, người đang bị tạm giam tạm giữ.
Ghi nhận tại trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bên cạnh tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà, thăm gặp người đang bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi còn quy định các đối tượng trong vụ án vụ việc khi đưa về trại phải cách ly 21 ngày. Can phạm liên tục nhập là chúng tôi phải cách ly 21 ngày, hàng ngày.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi chuẩn bị sẵn sàng thuốc, hóa chất, vật tư y tế.
Và khu cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh. Hàng ngày.
Trại tạm giam đều triển khai phun thuốc khử khuẩn để ngăn ngừa dịch bệnh. Yêu cầu khách đến làm việc phải thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch COVID-19 như đeo khẩu trang.

Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cán bộ chiến sĩ khi làm việc phải giữ đúng khoảng cách, thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Kết thúc ca trực đúng 14 ngày, cán bộ chiến sĩ mới được ra ngoài.
Làm tốt công tác vệ sinh môi trường khu vực trại và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ và các buồng giam.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Anh em luôn chấp hành nội quy nghiêm túc của trại giam.
Và anh em thường nhắc nhở nhau là phải giữ gìn cho chính mình và không được tiếp xúc với những người mà không có liên quan.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp với việc nâng cảnh báo lên mức cao nhất của trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nơi tạm giam, tạm giữ.